Ngày 24 tháng 7, Sở Tư pháp Hà Nội đã công bố mức xử phạt đối với 16 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó mức phạt tiền cao nhất là 200 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tù tối đa 20 năm.
Các mức xử phạt như sau.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng.
Vứt khẩu trang đã sử dụng không đúng nơi quy định, phạt tiền tối đa 2 triệu đồng.
Che giấu, không khai báo tình trạng bệnh, phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Không thực hiện xét nghiệm theo yêu cầu, phạt tiền tối đa 3 triệu đồng.
Không tạm đình chỉ hoạt động cơ sở dịch vụ ăn uống, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Không thực hiện hạn chế tập trung đông người, phạt tiền tối đa 40 triệu đồng.
Người không thực hiện quyết định kiểm tra, giám sát, xử lý y tế bị phạt tiền tối đa 30 triệu đồng.
Tám, trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định về cách ly có thể bị phạt tiền tối đa 20 triệu đồng.
Hoặc bị xử lý theo điều 240 Bộ luật Hình sự năm hai.
Chín. Trốn khỏi nơi cách ly và gây thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ hoặc gian dối, lây truyền dịch bệnh.
Bị xử lý theo điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Mức phạt tù tối đa 12 năm và có thể bị phạt tiền tối đa 100 triệu đồng.
Đưa lên mạng máy tính, mạng viễn thông thông tin.
Giả mạo, sai sự thật về tình hình dịch bệnh, bị phạt tiền tối đa 15 triệu đồng.
Hoặc bị xử lý theo điều 288 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Người có hành vi dùng vũ lực, đe dọa, cản trở người thi hành công vụ.
Thì bị xử lý theo điều 330 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 7 năm. 13.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ thực hiện hoạt động khi đã có quyết định tạm đình chỉ.
Bị xử lý theo điều 295 Bộ luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và còn có thể bị phạt tiền tối đa.

Người có hành vi lợi dụng sự khan hiếm, tạo sự khan hiếm giả.
Nhằm thu lợi bất chính, bị xử lý về tội đầu cơ.
Theo quy định tại Điều 196 Bộ Luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 15 năm.
Và có thể bị phạt tiền tối đa 200 triệu đồng.
Lợi dụng dịch bệnh đưa thông tin không đúng sự thật về công dụng của thuốc, vật tư y tế.
Nhằm chiếm đoạt tài sản, bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015. 16.
Người có trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín nhưng triển khai không kịp thời.
Gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, mức phạt tù tối đa 12 năm.
Và còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ.